Không chỉ là lỗ hổng trong quản lý, đây còn là một hồi chuông báo động về an ninh nguồn nước tại đô thị. Sáng ngày 8 tháng 10 năm 2019, ba nghi phạm dùng ô tô chở 10 thùng dầu thải ra đầu nguồn nước dẫn vào nhà máy nước sạch sông Đà, Hòa Bình, gây khủng hoảng nước cho nhiều quận huyện ở Hà Nội.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, việc nước sạch từ công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà bị nhiễm bẩn đã được công ty này biết rõ từ ngày 8 tháng 10, nhưng nhà máy nước vẫn xử lý và đưa về bể cho hàng ngàn hộ dân ở Hà Nội sử dụng.
Đến ngày 9 tháng 10, nhiều người dân ở Hà Nội bắt đầu phát hiện nước sinh hoạt có mùi khét và kéo dài nhiều ngày sau vẫn chưa được cải thiện.
Cái nguồn nước ấy cực kỳ là nguy hiểm.
Vừa rồi là coi như bị như thế chúng tôi đã rất là ngao ngán, không biết là dùng như thế này.
Thứ nhất là mình ăn mất một tuần, gần một tuần, từ 9 đến 14 là mất 5 ngày.
Thì cái dầu nó vào tất cả cơ thể người lớn người bé thì không biết bệnh tật như thế nào.
Rất lớn của Hà Nội, không những Hà Nội mà đây cái bài học rất lớn của đất nước Việt Nam chúng ta.
Nhưng chúng ta không quản lý cái đầu nguồn, chúng ta không quan sát rằng các cái đầu nguồn, tức là chỗ cái nguồn nước vào ra để mà xả xuống cho dân sử dụng.
Thì vừa rồi như chúng ta biết là báo chí cũng như các cơ quan có nói là cái ảnh hưởng đến hàng triệu người.
Nhưng tôi nghĩ ngoài cái ảnh hưởng này thì nó cũng ảnh hưởng đến cái môi trường đa dạng sinh học, tức là các hệ sinh thái, không riêng về sức khỏe.
Đây là một bể chứa nước của khu trung cư trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, một trong những trung cư chịu ảnh hưởng trực tiếp từ sự cố nước sạch sông Đà.
Theo ban quản lý chung cư, tất cả chi phí từ mua nước sinh hoạt đến thau rửa bể chứa trong và sau sự cố đều do người dân tự chi trả.
Không có một cơ quan cung cấp nước sạch sông Đà hoặc là công ty nào đến đây để xem là dân có làm gì không để khắc phục cái điều kiện này không mà.
Ban quản trị cụm chung cư chúng tôi là họp lại và đề nghị là trước tiên là mình phải lo cho dân trước, là chúng tôi mua một cái téc là 5.000 khối, 5.000 lít và thuê một ngày là 4 cái xe, mỗi cái téc là 7.000 lít, chở thì là 28.000 lít một ngày để trở về đây cho dân, phục vụ cho dân từ ngày 13, 5 giờ sáng ngày 13 là có nước.
Cho dân. Còn cái này thì đúng là công ty nước sạch, các công ty nhà cung cấp nước cũng rất là thiếu trách nhiệm.
Theo đại diện Ban Quản lý Trung cư VOV Mễ Trì, dù là hệ thống nước sinh hoạt chung của hơn 1.500 hộ dân, nhưng từ lúc đi vào hoạt động cho đến nay, hoàn toàn không có sự giám sát định kỳ về quy trình, quản lý chất lượng nguồn nước đầu ra của các đơn vị có trách nhiệm.
Có thể nói, cách quản lý quản trị kiểu sống chết mặc bay đã tạo ra những lỗ hổng rất đáng lo ngại.
Trong việc bảo đảm chất lượng nguồn nước cung cấp cho đời sống và sinh hoạt của người dân tại các khu trung cư, đô thị.
Từ 2015 đến bây giờ thì chưa có một đơn vị nào, kể cả các công ty môi trường, công ty nước cấp nước trực tiếp cho chúng tôi là Vaco và công ty nước sạch sông Đà.
Chưa hề bước chân đặt chân đến đây để kiểm định cái nước xem là có an toàn cho dân.
Qua sự cố này, chúng ta đã thấy vấn đề đảm bảo an ninh nguồn nước hiện nay đang.
Rất sơ sài, hay nói cách khác là thiếu và yếu.
Cùng với việc chậm trễ ngay từ việc cảnh báo đến người dân, lúng túng trong quá trình khắc phục, giải quyết của lãnh đạo nhà máy nước sông Đà.
Điều đó đang tạo nên một mối lo ngại, một lỗ hổng an ninh trong quản lý nguồn nước sạch.
Bởi nếu như chất thải xả xuống nguồn nước không phải là dầu thải mà là một loại hóa chất, một loại thuốc độc không màu, không mùi thì sẽ gây ra thảm họa như thế nào?
Người dân khi họ chịu ảnh hưởng thì nhà nước phải có.
Cái cơ chế đặc biệt là hiện nay nước là có cái thu phí, đúng không?
Người dân có đóng tiền nước thì như vậy là khi mà xảy ra cái chuyện gì thì trách nhiệm của nhà nước, cái cơ quan quản lý là phải làm tròn cái trách nhiệm mình.
Khi mà mình có cái chủ trương thu tiền nước, thu phí nước thì dân rất sẵn sàng đóng góp.
Thì khi mà xảy ra cái đó thì chính cái cơ quan quản lý nhà nước phải có trách nhiệm là với dân.
Chứ không phải là để cho người dân chịu trách nhiệm như thời gian vừa qua thì đây là không phải.
Cuối năm 2018.
Nhiều cư dân tại khu đô thị Thanh Hà, Thanh Oai, Hà Nội phản ánh tình trạng nước sinh hoạt tại khu chung cư không đảm bảo khi nước đục, bẩn, vàng giống như nước giếng khoan.
Tình trạng này khiến không ít cư dân tại đây lo lắng ảnh hưởng tới sức khỏe.
Trước đó, nhiều cư dân tại khu đô thị Tân Tây Đô, Đan Phượng, Hà Nội cũng phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm nặng.
Tôi thấy rằng là nước ở đây nó có mùi tanh lắm và nó hơi vàng.
Thế còn bản thân bây giờ.
Xuống đây mà sử dụng thì chỉ có sử dụng như là tắm rửa và rửa rau vo gạo thế thôi.
Còn thực sự ra mà ăn và uống là không dám.
Một là phải đi mua và hay là hai là xin bên hàng xóm.
Tức là người ta cũng mua một cái máy lọc rồi.
Bây giờ cái vấn nạn nước là cái vấn nạn gọi là nóng nhất ở cái tòa nhà HHB của chúng tôi bây giờ.
Và cũng như là toàn bộ dân cư ở đây.
Phát hiện ra nước bị nhiễm độc đến rồi nhà tôi toàn phải đi chở nước tận ở trên mái Trung Kính về đây ăn đấy chứ.
Có dám ăn.
Nước ở đây ở đâu, bởi vì qua lọc tổng rồi mà nước nó vẫn nguy hiểm nên là chúng tôi cũng không dám ăn.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố hiện có gần 1.300 nhà trung cư đang hoạt động tại 22 quận, huyện.
Trong đó có hơn 800 trung cư có bể chứa nước trung gian.
Tức là đơn vị cấp nước cung cấp đến đồng hồ tổng trước khi đưa vào bể chứa hoặc mạng lưới cục bộ của trung cư.
Tuy nhiên, theo kết quả kiểm tra, giám sát của Sở Xây dựng Hà Nội mới đây.
Đối với chất lượng nước của hàng loạt dự án nhà trung cư trên địa bàn thành phố như CT9.
Khu đô thị mới Định Công, quận Hoàng Mai, sông Hồng Park View 165 Thái Hà, quận Đống Đa.
Trung cư Meco Complex 102 Trường Trinh, quận Đống Đa, cho thấy đều không đạt tiêu chuẩn về chất lượng.
Việt Nam hiện nay quản lý nguồn nước theo quy chuẩn, trong đó nước sinh hoạt áp dụng quy chuẩn cao nhất là A1.
Tuy nhiên, bất cập lớn nhất hiện nay là chưa có quy hoạch mục đích sử dụng nước tại các lưu vực sông.
Hiện nhiều nhà máy tại Hà Nội, Đà Nẵng, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh đang dùng nước sông để sản xuất nước sinh hoạt.
Vì vậy, cần xác định rõ các vùng cấp nước gồm đoạn sông suối nào để ưu tiên bảo vệ nghiêm ngặt và công bố để người dân biết.

hiện nhiều nhà máy tại hà nội đồng nai thành phố hồ chí minh đang dùng nước sông để sản xuất nước sinh hoạt
hiện nhiều nhà máy tại hà nội đồng nai thành phố hồ chí minh đang dùng nước sông để sản xuất nước sinh hoạt
Thì công nghệ xử lý nước và bảo trì nguồn nước tại các khu đô thị vẫn là điều đáng lo ngại.
Từ vụ việc nhiễm dầu thải của nước sạch sông Đà, người dân giật mình.
Sau khi chạy qua cả một hệ thống lọc của nhà máy, nước đến tay người tiêu dùng vẫn nồng nặc mùi và hàm lượng styren vượt ngưỡng cho phép.
Đây là bằng chứng điển hình nhất về công nghệ xử lý nước đã quá lạc hậu, không đảm bảo an toàn sức khỏe cho người sử dụng.
Thêm vào đó, công tác kiểm tra kiểm nghiệm chất lượng nước từ cơ quan quản lý cũng bộc lộ những hạn chế.
Ngành Y tế Hà Nội chỉ định kỳ thực hiện quan trắc kiểm nghiệm chỉ tiêu nước thô đầu vào và nước sạch đầu ra 1 tháng một lần, 6 tháng một lần chỉ tiêu B và 2 năm một lần chỉ tiêu C.
Trong khi đó nguồn nước cung cấp đến người dân là liên tục, không ngừng nghỉ.
Các quan chức đo lường chỉ số trên khắp các hồ chứa, xem xét những thứ như độ đục, độ trong của nước và các chất gây ô nhiễm để chọn nước có chất lượng cao nhất nhằm giải phóng xuống tuyến dưới.
Nguồn cung cấp nước quan trọng đối với thành phố đến nỗi một lực lượng cảnh sát chuyên dụng với hơn 200 thành viên làm việc 24/7 để ngăn chặn việc xả rác trái phép và các hành vi sai mục đích đường thủy khác.
Mỗi ngày, hàng chục nhà khoa học theo dõi chất lượng nước sinh hoạt của New York, thu thập các mẫu và kiểm tra không.
Dưới 600.000 lần một năm để đảm bảo không có chất ô nhiễm.
Họ còn có quân đội robot giám sát tại các hồ chứa nước, thử nghiệm chất lượng thêm 1,6 triệu lần mỗi năm.
Sở Bảo vệ Môi trường New York hàng năm đều ra báo cáo về chất lượng nguồn nước.
New York là một trong số ít các thành phố ở Mỹ được phép cung cấp gần như tất cả nước máy mà không phải dựa vào các nhà máy lọc đắt tiền.
보기에는 일단 자동차 쪽이랑 그 공장. Những nước phát triển như Mỹ, châu Âu và Hàn Quốc.
Quy định về kiểm định, quản lý và bảo vệ nguồn nước rất nghiêm ngặt.
Đặc biệt là phải đảm bảo ở cả hai khâu đầu ra và đầu vào, nhất là khâu kiểm tra nước ở đầu ra.
Cùng với đó, đơn vị quản lý cũng phải có một phòng chuyên quản lý nguồn nước sinh hoạt.
Đó có thể là những vấn đề mà các bạn đang cần cải thiện hơn để đảm bảo nguồn nước sinh hoạt luôn an toàn.
Người ta có một cái nguồn nước, người ta lấy coi một cái bể mênh mông bao la bao nhiêu cây số vuông cách xa dân.
Nhưng mà người ta đảm bảo an ninh 24 trên 24 tiếng.
Bất khả xâm phạm. Đấy, ở bên Mỹ người ta dùng từ cái nước đấy cấp về cho các cái thành phố sử dụng.
Mà an ninh nghiêm ngặt, người ta tuyên bố là an ninh nghiêm ngặt.
Xung quanh đấy là nó có một cái đường, người dân có thể là đi làm hay đi chơi hay đi bộ quanh cái đấy.
Nhưng mà không được ai đến gần cách phạm vi bao nhiêu cây số đấy.
Người ta đảm bảo như thế và nước thường xuyên lấy mẫu, nhưng mà ta đây chả ai để ý cả.
Trong cái việc bảo vệ môi trường thì bản thân doanh nghiệp không thể làm hết được mọi việc.
Mà ở đây cần có cái sự quản lý chặt chẽ của nhà nước, ban hành các cái luật pháp, kiểm tra, phải có cái sự giám sát của cộng đồng.
Cộng đồng vừa là người chủ động phải phát hiện ra những sự kiện, nhưng đồng thời cũng là người tham gia vào cái quá trình.
Mà có thể để làm cho môi trường tốt lên, hoặc là ngược lại, nếu mà không làm việc tốt thì sẽ làm cho môi trường xấu đi.
Nước ngọt chỉ chiếm 1% nguồn tài nguyên nước thế giới, rất cần thiết cho nông nghiệp, công nghiệp và con người.
Vì vậy, việc quy hoạch nguồn tài nguyên nước phục vụ sinh hoạt để có sử dụng hợp lý, tiết kiệm là vô cùng quan trọng.
Sự cố mang tên nước sạch sông Đà thể hiện lỗ hổng lớn trong quá trình khai thác, vận chuyển, cung cấp nước sạch.
Đã đến lúc hàng triệu người dân thủ đô cần được bảo vệ tốt hơn trước những sự cố bất ngờ về nước sinh hoạt.
trong đó cơ quan chức năng cần chủ động trong việc kiểm tra ngoại kiểm và yêu cầu khắt khe có chế tài xử phạt đối với các đơn vị vận hành mua nước